Chi cục Thủy lợi tỉnh Cà Mau cho biết, trong những ngày qua trên địa bàn tỉnh đã xảy ra mưa lớn kèm theo gió mạnh.
Làm hơn 3.400 hecta lúa hẻ thu bị ngập úng và gãy đổ, mức độ thiệt hại giảm khoảng 30% năng suất.
Trong đó thiệt hại nặng nhất là tại đồng lúa của các xã thuộc huyện Trần Văn Thời như Khánh Bình Tây 930 ha.
Khánh Hải 880 ha, Khánh Bình Tây Bắc 564 ha, Trần Hợi 196 ha, Khánh Bình Đông 150 ha.
Khánh Bình 60 hectare. Kế đó là lúa bị ngập úng ở hai xã của huyện U Minh là Khánh Lâm và Khánh Hội.
Chi cục Thủy lợi tỉnh Cà Mau phối hợp với Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các huyện và thành phố tiến hành mở các cống.
Vận hành các trạm bơm và vận động máy bơm tự có trong dân đồng loạt tháo úng.
Ngành chức năng tỉnh Cà Mau dự báo những ngày tới đây, nếu thời tiết tiếp tục có mưa thì diện tích lúa bị sập.
Ngập úng sẽ còn tăng lên, đặc biệt là các trà lúa hè thu mà nhân dân đang tích cực bơm nước để cắt và chuẩn bị thu hoạch.